Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang mà ông Dương Văn Thái đảm nhiệm đều thuộc thẩm quyền quản lý cán bộ của Bộ Chính trị.
Trong khi đó, Điều 11, Quy định 22 QD Trung ương ngày 28 tháng 7 năm 2021 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng.
Thứ nhất, Ban Bí thư, Bộ Chính trị quyết định các hình thức kỷ luật đảng viên, kể cả đảng viên là cán bộ thuộc diện Ban Bí thư.
Bộ Chính trị quản lý, khiển trách cảnh cáo Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, kể cả Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Bộ Chính trị.
Vi phạm phẩm chất chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống, sinh hoạt đảng, thực hiện nhiệm vụ đảng viên.
Trường hợp cách chức khai trừ thì Ban Bí thư, Bộ Chính trị báo cáo Ban Chấp hành Trung ương xem xét quyết định.
Thứ hai, Ban Chấp hành Trung ương là cấp quyết định kỷ luật cuối cùng, quyết định các hình thức kỷ luật đảng viên.
Kể cả Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Trong trường hợp của ông Dương Văn Thái đã bị bãi nhiệm đại biểu Quốc hội, mà kỷ luật hành chính đồng bộ tương xứng với kỷ luật Đảng.
Nên ông Thái sẽ bị cách chức ủy viên Trung ương, cách chức bí thư tỉnh ủy và có thể bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Tuy nhiên trước đó, ông Thái đã bị khởi tố bắt tạm giam, như vậy ông thuộc diện bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mà theo quy định tại khoản 9 điều 2 quy định 69 QĐ Trung ương thì đảng viên vi phạm pháp luật phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đảng viên vi phạm pháp luật đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự, bị truy nã, bị tòa án tuyên phạt từ hình phạt cải tạo không giam giữ trở lên thì khai trừ ra khỏi Đảng.
Nếu hình phạt nhẹ hơn cải tạo không giam giữ thì tùy nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm và các tình tiết tăng nặng hoặc giảm nhẹ để thi hành kỷ luật Đảng tương xứng.
Nếu làm thất thoát tài chính, tài sản của Đảng, nhà nước, của tổ chức cá nhân thì phải xem xét trách nhiệm và bồi thường.
Với quy định này, đảng viên vi phạm đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự thì sẽ khai trừ ra khỏi Đảng.
Như vậy, ông Dương Văn Thái sẽ bị khai trừ ra khỏi Đảng, thẩm quyền này thuộc Ban Chấp hành Trung ương.
Và tới đây trong cuộc họp Ban chấp hành Trung ương gần nhất, Bộ Chính trị sẽ báo cáo Ban chấp hành Trung ương để Ban chấp hành Trung ương thực hiện quy trình kỷ luật đối với ông Dương Văn Thái.
Đó có thể, một là có thể biểu quyết cách chức ủy viên Trung ương Đảng, cách chức bí thư tỉnh ủy và khai trừ ra khỏi Đảng.
Hai là biểu quyết khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Dương Văn Thái.
Khi đã bị khai trừ ra khỏi Đảng, chắc chắn tất cả các chức vụ về Đảng mà ông Dương Văn Thái hiện đảm nhiệm như Ủy viên Trung ương, Bí thư Tỉnh ủy cũng sẽ không còn.
Trước đó ngày 1 tháng 5, theo thông cáo của Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường, ngày 26 tháng 4, căn cứ quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật, đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can. Ông Nguyễn Đình Quyền, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Lập pháp thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Tại Hiến pháp 2013, Luật Tổ chức Quốc hội đã quy định rõ về việc khởi tố, bắt tạm giam đối với đại biểu Quốc hội.
Theo đó, Hiến pháp năm 2013 quy định không được bắt, giam giữ, khởi tố đại biểu Quốc hội nếu không có sự đồng ý của Quốc hội.
Hoặc trong thời gian Quốc hội không họp, không có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong trường hợp đại biểu Quốc hội phạm tội quả tang mà bị tạm giữ thì cơ quan tạm giữ phải lập tức báo cáo để Quốc hội hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Tại Luật Tổ chức Quốc hội quy định rõ không được bắt, giam, giữ, khởi tố đại biểu Quốc hội, khám xét nơi ở và nơi làm việc của đại biểu Quốc hội.
Và nếu không có sự đồng ý của Quốc hội hoặc trong thời gian Quốc hội không họp, không có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc đề nghị bắt giam, giữ, khởi tố, khám xét nơi ở và nơi làm việc của đại biểu Quốc hội thuộc thẩm quyền của Viện.
Trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Trường hợp đại biểu Quốc hội bị tạm giữ vì phạm tội quả tang thì cơ quan tạm giữ phải lập tức báo cáo để Quốc hội hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Luật cũng quy định rõ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội có trách nhiệm xem xét đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc bắt, giam giữ, khởi tố đại biểu Quốc hội.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của đại biểu Quốc hội.
Trong thời gian Quốc hội không họp. Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng quyết định tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội trong trường hợp đại biểu Quốc hội bị khởi tố bị can.
Luật cũng quy định đại biểu Quốc hội không thể bị cơ quan, tổ chức, đơn vị nơi đại biểu công tác bãi nhiệm, cách chức, buộc thôi việc, sa thải nếu không được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý.
Cùng với đó, đại biểu Quốc hội bị kết tội bằng bản án, quyết định của tòa án đương nhiên mất quyền đại biểu Quốc hội kể từ ngày bản án, quyết định của tòa án có hiệu lực pháp luật.
Như vậy, với trường hợp của Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang Dương Văn Thái, theo ông Quyền, ông Thái là đại biểu Quốc hội khóa 15, do đó căn cứ các quy định nêu trên.
Trong thời gian Quốc hội không họp, việc khởi tố bắt tạm giam, khám xét đối với ông này phải có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời, việc đề nghị khởi tố, bắt tạm giam, khám xét với ông Thái thuộc thẩm quyền của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng quyết định tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn đại biểu Quốc hội của ông Thái từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Bà Lê Thị Thu Hồng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bắc Giang, được phân công tạm thời điều hành tỉnh ủy.
Sau khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý đề nghị khởi tố, bắt tạm giam ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Sáng mùng 3 tháng 5, ông Lê Ô Pích, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết, Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang vừa giao Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Lê Thị Thu Hồng tạm thời điều hành Tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào chiều mùng 2 tháng 5, tại kỳ họp bất thường lần thứ 7, Quốc hội đã bãi nhiệm đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Ngày 26 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1046 đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Bà Lê Thị Thu Hồng sinh năm 1970, quê xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Từ năm 1991 đến năm 1997, bà là giáo viên, phó ban xây dựng đoàn tỉnh đoàn Bắc Giang.
Từ năm 1997 đến năm 2005, bà là bí thư đoàn các cơ quan tỉnh, phó bí thư tỉnh đoàn.
Từ năm 2018 đến nay, bà giữ chức Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy. Ngày 29 tháng.
Tháng 6 năm 2021, tại kỳ họp thứ nhất Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 19.
Bà Hồng được bầu giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang, nhiệm kỳ 2021-2026. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.